Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh mây rông tầng thấp có trục đi qua khu vực Bắc Bộ.
Kết hợp với hội tụ gió ở tầng khí quyển trên cao hoạt động mạnh hơn.
Nên từ ngày mai ở các tỉnh thành miền Bắc sẽ có mưa rào và rông xuất hiện nhiều nơi.
Chủ yếu xảy ra vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Quý vị cần phải cảnh giác cao độ với rông sét và gió giật mạnh có thể đi kèm.
Tiết trời sẽ mát mẻ hơn với mức nhiệt cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Thưa quý vị, từ đêm nay cho đến ngày 22 tháng 7.
Trên các sông suối khu vực Bắc Bộ có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên từ 1 cho đến 3 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất ở các tỉnh vùng núi.
và ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp ven sông.
Đặc biệt là ở các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang và Cao Bằng.
Đối với khu vực ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận.
Trong 24 giờ tới, thời tiết phổ biến vẫn là những cơn mưa rào nhẹ cục bộ về chiều tối.
Tiết trời chủ đạo vẫn là trạng thái nắng giáo bao trùm.
Có nơi có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 33 cho đến 36 độ.
Có nơi là trên 36 độ.
Đợt nắng nóng này ở Trung Bộ có khả năng sẽ kéo dài cho tới ngày 23 tháng 7.
Quý vị cần phải cảnh giác với khả năng xảy ra cháy nổ hỏa hoạn ở khu vực đông dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Tại vùng cao Tây Nguyên và các tỉnh Nam Bộ, mưa còn xuất hiện đều cả về diện và lượng.
cục bộ có mưa vừa đông
Mưa vừa mưa to tập trung về chiều tối, đề phòng lốc sét và gió giật mạnh ở trong cơn rông.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ trên cả hai khu vực sẽ không cao.
Ở Tây Nguyên cao nhất là 28 cho đến 31 độ.
Còn tại Nam Bộ là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Ở trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Tại khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rào và rải rác có rông trong ngày mai.
Đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Trên các vùng biển thịnh hành hướng gió Tây Nam cấp 4 và cấp 5.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không quá mức là 31 độ.
Khu vực Hà Nội có mưa rào và rông rải rác.
Mưa tập trung về chiều tối và đêm.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Đề phòng lốc sét và gió mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ phổ biến 26 cho đến 32.